Theo kết quả nghiên cứu mới nhất của ngân hàng HSBC về những điểm đến tốt nhất trong năm 2017 cho một sự nghiệp quốc tế thành công.
Việt Nam được đánh giá cao về các điều kiện đãi ngộ ngoài lương thưởng, sự cân bằng công việc, cuộc sống và sự hài lòng trong công việc.
Theo khảo sát trong phạm vi châu Á, đặc biệt là Đông Nam Á, đa số các chuyên gia nước ngoài tham gia khảo sát đều nói rằng họ hài lòng với công việc tại Việt Nam.
Ngoài ra, Singapore, Thái Lan, Indonesia cũng là những địa điểm hấp dẫn.
Bên cạnh đó, sức hút của cuộc sống làm chuyên gia nước ngoài tại các nước châu Á cũng nằm ở các điều kiện đãi ngộ trong gói lương thưởng với tỷ lệ đồng thuận cao nhất.
Số chuyên gia nước ngoài tại Việt Nam tham gia khảo sát đồng ý với nhận định này.
Về cân bằng công việc cuộc sống, Thái Lan dẫn đầu châu Á với 60% chuyên gia nước ngoài cho rằng họ đạt được sự cân bằng, trong khi tỷ lệ này của Việt Nam là 57.
Điểm số và thứ hạng.
Trong bảng xếp hạng các điểm đến tốt nhất cho sự nghiệp quốc tế được đánh giá dựa trên tiêu chí cơ hội học hỏi những kỹ năng mới, sự thăng tiến trong sự nghiệp, sự đảm bảo về thu nhập, gói đãi ngộ, We began operations as far back as in 1977, so they've been in operation for over 35 years. They were amongst the first companies to be listed on the Ho Chi Minh Stock Exchange, and they also have a strong presence. sự cân bằng công việc cuộc sống, văn hóa làm việc và sự hài lòng trong công việc.